hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trực tiếp tại trụ sở công an cấp xã, huyện hoặc đăng ký trực tuyến qua cổng dịch vụ công Bộ Công an hoặc cổng dịch vụ công quốc gia. Việc phân cấp công tác đăng ký xe cho công an cấp huyện và công an cấp xã là chủ trương lớn.
Thể hiện quyết tâm đẩy mạnh cải cách hành chính của Bộ Công an.
Giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức, chi phí đi lại khi giải quyết thủ tục hành chính.
Trong lĩnh vực đăng ký quản lý phương tiện.
Chuyển sang các thông tin về an ninh trật tự.
Công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Trương Văn Dũng.
Sinh năm 1958, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Để điều tra về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các quy định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội cũng đang tích cực điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của Trương Văn Dũng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tìm mua một số nhẫn giả, sau đó tiếp cận các tiệm vàng trên địa bàn sơ hở.
Liền ra tay đánh cháo.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Tây Ninh đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Thanh Nhật Hoàng.
Trú tại tỉnh Tây Ninh để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sự việc được phát giác từ tin báo của một người kinh doanh vàng là chị Võ Thị Kim Lam.
Trú tại phường 3 thành phố Tây Ninh.
Lợi dụng lúc chị Lam không để ý, đối tượng đã dùng một chiếc nhẫn giả mang theo.
Đánh cháo với chiếc nhẫn bằng vàng thật mà chị Lam đưa cho.
Phát hiện sự việc, chị Lam đã chi hô.
Lực lượng công an nhanh chóng bắt giữ được đối tượng cùng với tăng vật là ba nhẫn vàng thật.
Bốn nhẫn vàng giả, một lắc đeo tay vàng giả và gần 5 triệu đồng.
Một tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền tại nhà dân ở xã Tân Thành.
Thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang vừa bị công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang bắt quả tang.
Lực lượng công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang đã bắt quả tang 12 đối tượng.
Tạm giữ gần 30 triệu đồng.
Các đối tượng bị bắt quả tang tại hiện trường đa số là phụ nữ.
Tăng vật tạm giữ tại chiếu bạc bao gồm 7 bộ bài tây, trong đó có một bộ đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an tạm giữ hơn 29 triệu đồng.
10 điện thoại di động, 6 xe mô tô các loại.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Làm rõ vụ đổ trộm hàng trăm tấn chất thải rắn công nghiệp ra môi trường.
Tại xã Long An, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Long Thành đã bắt quả tang lái xe là Phan Quốc Nam đang điều khiển xe ben.
Đổ khoảng 18 tấn chất thải rắn công nghiệp xuống khu vực hồ nước thuộc xã Long An.
Quá trình điều tra bước đầu xác định, công ty cổ phần thiết bị vệ sinh Sesa Việt Nam.
Ở khu công nghiệp Nhân Trạch 1 đã thuê doanh nghiệp của ông Bùi Minh Thành.
Xử lý số chất thải là sản phẩm gốm sứ hư hỏng.
Sau đó ông Thành đã yêu cầu lái xe chở đến một số địa điểm trên địa bàn.
Hai huyện Long Thành và Nhân Trạch đổ ra môi trường.
Tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo